Tại Việt Nam, chỉ trong thời gian ngắn đã có hơn 330 hộ ở 12 tỉnh thành phố có lợn mắc bệnh dịch tả lợn châu Phi, số lượng tiêu hủy là hơn 6.500 con.
Hiện số lợn bị tiêu hủy đang tăng lên theo cấp số nhân vì bệnh lây lan gián tiếp thông qua nhiều nguồn như thức ăn thừa dùng để chăn nuôi, phương tiện, dụng cụ chăn nuôi, quần áo mang virus.
Trong đó các tỉnh Ninh Bình, Quảng Ninh và Nam Định là ba địa phương mới xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.
Hiện không có vaccine phòng bệnh, mặc dù bệnh tả lợn châu Phi đã xuất hiện gần 100 năm nay, có thể nói thông qua các kịch bản phòng chống dịch tả lợn châu Phi, công tác ngăn ngừa, phòng chống dịch bệnh đã được cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Cùng với việc chống dịch, người tiêu dùng cần hiểu rõ về dịch để không quay lưng với thịt lợn, làm ảnh hưởng đến các hộ chăn nuôi.